Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ tăng cường làm thêm vào 2 ngày cuối tuần.
Trong tháng 10 năm 2021 để đáp ứng nhu cầu làm thủ tục đăng ký xe của người dân sau thời gian giãn cách dài.
Theo đó, để giải quyết nhanh chóng thủ tục đăng ký xe cho các cá nhân tổ chức, trong tháng 10.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm sẽ tăng cường làm việc thêm vào buổi chiều thứ bảy.
Từ 13 đến 17 giờ và ngày Chủ nhật buổi sáng từ 7 giờ 30 phút đến 11 giờ 30 phút, chiều từ 13 giờ đến 17 giờ.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm thực hiện các thủ tục đăng ký cấp biển số xe.
Thu hồi giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, đăng ký xe tạm thời, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Đổi giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, đăng ký xe từ tỉnh khác chuyển đến.
Sang tên di chuyển xe đi tỉnh thành phố trực thuộc trung mương khác, đăng ký sang tên xe trong cùng tỉnh thành phố trực thuộc trung mương.
Riêng thủ tục cấp đổi biển số vàng, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm.
vẫn tiếp tục tiếp nhận tất cả các ngày trong tuần cho đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một